Thời gian qua, tình trạng phát tán tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Và công tác phòng chống dịch bệnh có dấu hiệu gia tăng, gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến công tác phòng chống dịch Covid-19 của các cơ quan chức năng.
Cũng như là tâm lý của người dân.
Vừa qua, cơ quan công an các địa phương đã làm việc và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Chiều ngày 23 tháng 7, Công an tỉnh Bình Thuận đã làm việc đối với ông Trần Hên.
Trú tại phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết, vì đã có hành vi đăng tải nội dung.
Xuyên tạc vu khống, xúc phạm hình ảnh uy tín cơ quan tổ chức nhà nước.
Cụ thể, ông này đã sử dụng trang Facebook cá nhân có tên Trần Hên.
Sử dụng những ngôn từ thiếu chuẩn mực vu khống xúc phạm lực lượng bảo vệ dân phố.
Dân quân tự vệ trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín tạo dư luận xấu.
Qua làm việc với cơ quan công an, ông Hên đã thừa nhận hành vi đăng tải bài viết.
Có nội dung xấu trên mạng Facebook cá nhân là sai trái, vi phạm pháp luật.
Đồng thời cam kết không tái phạm và gỡ bỏ thông tin vi phạm trên.
Công an thành phố Phan Thiết đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Trần Hên.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 7, Công an xã Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với ông X là người làm thuê cho gia đình ông Tê về hành vi vi phạm ra đường.
Trong trường hợp không cần thiết và không xuất trình giấy tờ tùy thân và giấy tờ xe.
Ông Tê đã lấy hình ảnh lực lượng công an xã Tân Lâm đang làm nhiệm vụ.
Đăng tải lên tài khoản Facebook cá nhân và các hội nhóm với nội dung lực lượng công an xử phạt ông X là không đúng quy định.
Một số đối tượng đã lợi dụng để xuyên tạc, nói xấu đảng, nhà nước, kích động nhân dân.
Bôi nhọ lực lượng làm nhiệm vụ và công tác phòng chống dịch bệnh.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Tê đã nhận được hành vi của mình, đồng thời gỡ bỏ các bài viết trên.
Với hành vi tương tự, Công an tỉnh Đồng Tháp mời làm việc đối với Vũ Đình Hưng.
Ngụ xã Tân Phước, huyện Tân Hồng về hành vi sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Phát trực tiếp nội dung sai sự thật về tình hình công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 7, Hưng đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để phát trực tiếp một đoạn video có nội dung.
Ngày 14 tháng 7 năm 2021, chợ Tân Phước và chợ Tân Hưng không được phép bán nữa.
Chỉ được bán một ngày 13 tháng 7 và kêu gọi bà con.
Tranh thủ mua thịt heo.
Qua làm việc, Hưng thừa nhận livestream nội dung trên cũng nhằm mục đích bán thịt heo.
Và bản thân cũng chưa kiểm chứng thông tin, hiểu rõ về việc áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên địa bàn tỉnh nên đã vội vàng livestream trên mạng xã hội.
Lực lượng chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 5 triệu đồng đối với Hưng.
Đồng thời cho cam kết không tái phạm và tự nguyện gỡ bỏ đoạn livestream vi phạm.
Tiếp đó, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cũng đang tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Nhật Tân.
tuổi, ngụ phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 22 tháng 7, Tân điều khiển xe gắn máy chở theo Nguyễn Tiến Duy, 22 tuổi.
ngụ cùng địa phương đang lưu thông hướng từ quốc lộ 1A đến chốt 1 thuộc phường Bảo Vinh.
Thành phố Long Khánh thì bị công an xã Bình Lộc ra hiệu dừng lại để kiểm tra.
Không nêu được lý do chính đáng khi lưu thông vào địa bàn xã Bình Lộc.
Nhưng Tân vẫn tự ý rời khỏi khu vực khai báo y tế để ra lấy xe tiếp tục di chuyển.
Và có thái độ thách thức chống đối, không chấp hành yêu cầu của tổ công tác.
Liên tục chửi bới lăng mạ lực lượng chức năng, không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Công an xã Bình Lộc đã khống chế bắt giữ và đưa về trụ sở để làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, Tân có sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện công an thành phố Long Khánh tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Các lực lượng đang nỗ lực thực hiện mọi biện pháp để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Mọi người dân chấp hành tốt các quy định của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và chính quyền địa phương.
Không xuyên tạc chia sẻ những nội dung không xác thực gây hoang mang dư luận.
Mọi hành vi sai phạm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.